Nhàng số tiền từ thiện quyên góp từ Mạnh Thường Quân. Mới đây, con gái nghệ sĩ Bảo Quốc là nghệ sĩ cải lương Hồng Loan đã có đôi lời chia sẻ trên kênh YouTube cá nhân. Theo con gái nghệ sĩ ưu tú Bảo Quốc, tôi hiểu ý nghĩa của nghệ sĩ Thương Tín là muốn giải bày cho cộng đồng mạng biết rằng.
Ông không nhận số tiền 800 triệu như mọi người đồn thổi.
Tuy nhiên, sự đính chính này lại dính đến nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Trong khi chính Trịnh Kim Chi đã đứng ra lo liệu khi Thương Tín gặp nhiều khó khăn.
Tôi có thể nói, Trịnh Kim Chi là người đầu tiên đứng ra giúp đỡ Thương Tín để ông có được số tiền đó.
Tôi nghĩ nếu Thương Tín muốn giải thích rõ về số tiền đó thì hãy lên nói chuyện cho rõ ràng.
Ba mặt một lời để khán giả hiểu.
Đừng nói mập mờ khiến khán giả hiểu lầm.
Trịnh Kim Chi.
Tôi cho rằng hiện tại nhiều khán giả đang nghĩ Trịnh Kim Chi có sự mập mờ.
Trong vấn đề tiền bạc quyên góp cho Thương Tín.
Tôi thấy khá vô lý khi mà phía Thương Tín đã đòi mời cả công an vào cuộc.
Về vấn đề này rất đơn giản dễ dàng, chỉ cần đôi bên ngồi nói chuyện rõ ràng với nhau là được rồi.
Thương Tín còn nói rằng ông không kêu Trịnh Kim Chi đi quyên góp hay là mua bảo hiểm cho con mình.
Mà là Trịnh Kim Chi tự ý làm.
Việc Thương Tín nói Trịnh Kim Chi như vậy khiến tôi thấy rất buồn và chán.
Khi lòng tốt lại bị nghĩ là làm phiền.
Nhiều người tốt nghe câu chuyện này xong sẽ nghĩ sao mình lại bao đồng đến thế.
Theo con gái nghệ sĩ ưu tú Bảo Quốc.
Việc lên mạng đấu tố nhau rồi dư luận đưa ra nhiều ý kiến trái chiều là chuyện không mấy hay ho.
Thậm chí còn đẩy sự việc đi quá xa.
Theo tôi, dư luận không nên ném đá, chỉ trích ai cả.
Có gì không hiểu nhau đôi bên sẽ ngồi lại nói chuyện cho rõ ràng.
Cần thiết thì có mặt báo chí để câu chuyện trở nên khách quan và sáng tỏ hơn.
Cô nói thêm.
Trước đó, Trịnh Kim Chi từng công khai số tiền sau 3 đợt kêu gọi quyên góp cho Thương Tín là 406 triệu 756 ngàn đồng.
Cô đã giao cho nam diễn viên 100 triệu đồng tiền mặt.
Số tiền còn lại chi trả viện phí và mua bảo hiểm để lo cho con gái ông đến lúc bé 18 tuổi.
Tuy nhiên, cách đây vài ngày, Trịnh Kim Chi đã trao lại trực tiếp cho Thương Tín và vợ trẻ số tiền 244 triệu đồng.
Như lời yêu cầu của ông.
Trong giấy nhận tiền, bà bầu sân khấu yêu cầu Thương Tín cam kết sẽ đóng tiền bảo hiểm cho con gái.
Đến năm bé 18 tuổi.
Cả hai vợ chồng đều đồng ý và ký xác nhận.
Ngoài sự giúp đỡ của Trịnh Kim Chi, Thương Tín còn được MC Phan Anh giúp đỡ bằng cách mở tài khoản.
Để kêu gọi mọi người quyên góp số tiền mà mạnh thường quân trong và ngoài nước gửi về khoảng 400 triệu đồng.
Như vậy, sau cơn đột quỵ, Thương Tín nhận được tổng số tiền quyên góp là khoảng 800 triệu đồng.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, trên mạng xã hội những ngày qua xuất hiện các thông tin sai sự thật.
Là Trịnh Kim Chi đã trao tổng cộng 800 triệu đồng cho nghệ sĩ Thương Tín.
Rất có thể đây là nguyên nhân khiến nam tài tử bức xúc và lên tiếng đính chính.
Thương Tín sinh năm 1956, là diễn viên nổi tiếng của Việt Nam ở thập niên 80.
Thời điểm đó ông từng được khán giả gọi với cái tên là tài tử màn bạc.
Những vai diễn của Thương Tín như Thiếu tá Vọng trong phim Ván bài lật ngửa.
Tướng cướp Bạch Hải Đường trong Săn bắt cướp.
Sáu Tâm trong Biệt đội Sài Gòn từng gây thương nhớ cho biết bao nhiêu khán giả Việt.
Khác với Trịnh Kim Chi.
Cư dân mạng đã tỏ ra bất bình trước việc làm của nam nghệ sĩ.
Nhiều người còn sử dụng từ ngữ nặng nề để chỉ trích Thương Tín như ăn cháo đá bát, vô ơn.
Một số cư dân mạng còn đào lại bài phỏng vấn cũ của Thương Tín.
Và chỉ trích anh có thái độ không đúng với người đã giúp đỡ mình.
Cụ thể, khi phóng viên hỏi về chiếc xe hơi.
Thương Tín cho biết chiếc xe bị hư hại nên anh phải bỏ tiền để sửa chữa nhiều lần.
Đó là xe hiệu nhưng đời cũ, mỗi khi hư là rất khổ vì không có phụ tùng thay.
Chiếc xe đó cứ hư hoài nên tôi nản lắm, ôm xe như ôm nợ vậy.
Hiện tại tôi có người bạn làm công trình, tôi cho họ thuê để kiếm vài đồng ra vô thôi.
Nam nghệ sĩ nói.
Cư dân mạng bình luận, dù biết là xe cũ nhưng Thương Tín cũng không nên trả lời như vậy.
Người tặng họ sẽ chạnh lòng, sao chú lại ví quà của người ta cho là cục nợ.
Nếu chú không thích thì có thể bán xe đi được mà.
Người ta có nhà ý tặng xe là để giúp chú mà giờ chú lên nói này nói nọ.
Thực hư câu chuyện có lẽ chỉ những người trong cuộc mới biết rõ.
Nhưng việc diễn viên Thương Tín mời công an vào cuộc để giải quyết liệu có phải là cách tốt nhất?
Đặc biệt là khi Trịnh Kim Chi là người đã đứng lên giúp đỡ nam diễn viên trong lúc khó khăn.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.